Tại phiên thảo luận hôm nay, nhiều ý kiến đại biểu tranh luận về trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước, chính quyền địa phương.
Liên quan đến vụ việc có người Việt Nam nằm trong danh sách 39 người tử vong tại Vương quốc Anh thời gian gần đây.
Bên hành lang kỳ họp, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã thông tin thêm xung quanh vụ việc này.
Tại phiên thảo luận, có ý kiến đại biểu cho rằng từ vụ việc 39 người Việt tử vong tại Vương quốc Anh.
Cho thấy công tác quản lý người lao động của các bộ ngành và địa phương còn lỏng lẻo.
Dẫn tới tình trạng nhiều người có thể đi lao động ở nước ngoài mà không chịu sự quản lý của bất kỳ cơ quan nào.
Và đây tiềm ẩn yếu tố của tội phạm buôn người. Theo tôi.